Ngày 1 tháng 1 năm 2020, luật phòng chống tác hại rượu bia chính thức có hiệu lực.
Điều mà nhiều người quan tâm đó là làm thế nào để các quy định cấm đó được thực thi hiệu quả.
Theo luật này, các hành vi bị cấm bao gồm.
Kích động xúi giục người khác uống rượu bia.
Sử dụng người chưa đủ 18 tuổi trực tiếp tham gia sản xuất, mua bán rượu bia, kinh doanh quảng cáo rượu bia.
Cán bộ công chức, viên chức, học sinh sinh viên và các lực lượng khác uống rượu bia trước trong giờ làm việc, học tập, nghỉ giữa giờ làm việc, học tập.
Quảng cáo rượu bia trên báo nói báo hình trong thời gian từ 18 đến 21 giờ hàng ngày.
Trừ quảng cáo trong các chương trình thể thao đã mua bản quyền được tiếp sóng trực tiếp từ nước ngoài và các trường hợp khác theo quy định của chính phủ.
Quảng cáo khuyến mãi rượu bia có độ cồn từ 15 độ trở lên.
Cấm khuyến mãi bất cứ loại rượu bia ở mọi loại độ cồn cho người chưa đủ 18 tuổi.
Người điều khiển phương tiện giao thông uống rượu bia trước và trong khi tham gia giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, luật phòng chống tác hại rượu bia được kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 thông qua.
Và sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Tuy còn hơn 5 tháng nữa luật mới chính thức đi vào cuộc sống.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất của văn bản này chính là việc tuyên truyền, thực thi, ngăn ngừa.
Nhưng làm thế nào để những điều cấm của luật này được thực thi tự nguyện?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Mỹ Linh.
Cùng với vị khách mời ngày hôm nay của chương trình. Xin mời chị Mỹ Linh.
vâng xin cảm ơn trường quay s hai
và thưa quý vị khán giả sau đây xin mời quý vị đến với phần trao đổi của biên tập viên mỹ linh
Xin mời quý vị đến với phần trình bày của tôi với luật sư Thanh Hà.
Vâng, thưa luật sư Thanh Hà.
Việc cấm bán rượu bia cho người dưới 18 tuổi là một quy định đúng.
Tuy nhiên theo ông thì liệu rằng quy định này liệu có khó thực hiện hay không?
Đây là một cái quy định hoàn toàn là đúng đắn.
Về mặt thực tế và các cái quốc gia trên thế giới thì đều có cái quy định về cái việc cấm bán rượu bia này.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ là cái tính khả thi của cái quy định trong cái điều kiện, cái hoàn cảnh của Việt Nam hiện nay.
Là tương đối là khó khăn.
Chúng ta biết là.
Tình trạng nấu rượu ở trong cái cộng đồng dân cư.
Mà gọi là rượu lậu không có cái kiểm soát về chất lượng.
Thì diễn ra rất là phổ biến.
Và ở những cái vùng nông thôn như thế.
Thì cái việc mua bán rượu tương đối là dễ dàng.
Và đặc biệt là trẻ em thì còn mua nhờ, mua hộ cho bố.
Hoặc là cho những người khác trong gia đình.
Và đặc biệt ở thành phố hiện nay.
Thì những cái siêu thị hoặc là những cái trung tâm thương mại.
Thì chúng ta cũng bán rượu.
Maybe một cách rất là thoải mái.
Cái việc là mua là cần phải xuất trình chứng minh thư.
Thì hầu như là tất cả những cái người bán hiện nay.
Đều không có cái khái niệm về cái chuyện đó.
Thì tôi rất là lo ngại về cái việc là.
Cái tính khả thi của cái quy định này.
Tôi nghĩ là trong cái nghị định mới thì.
Chúng ta nên trao quyền mạnh cho cái cơ quan quản lý thị trường.
Trong cái việc là tuyên truyền, hướng dẫn.
Những cái người hộ kinh doanh.
Và có thể là sẽ áp dụng cái chế tài xử phạt mạnh.
Khi mà họ vi phạm cái quy định là.
Bán rượu bia cho người chưa thành niên.
Và bên cạnh quy định đó thì cũng còn có một quy định khác nữa.
Rất được quan tâm từ phía dư luận.
Đó là quy định mà cấm cán bộ công chức viên chức.
Và những lực lượng khác uống bia rượu trong giờ làm việc.
Hay là trong giờ học tập, trong giờ nghỉ trưa.
Tuy nhiên là trên thực tế trong thời gian qua.
Trong 10 năm qua chúng ta cũng đã có hai cái chỉ thị cấm.
Liên quan tới vấn đề này.
Tuy nhiên là việc thực hiện lại rất là yếu ớt.
Và không mấy hiệu quả.
Đây là lần đầu tiên mà các cái quy định này.
Được thể chế hóa trong một cái luật.
Chúng ta phải có nghị định hướng dẫn thi hành.
Và trong cái nghị định hướng dẫn thi hành.
Cũng quy ra các cái biện pháp.
Để đảm bảo cho cái việc là thực hiện.
Cái quy định này trên thực tế.
Ví dụ như là quy định về cái thanh tra công vụ.
Đi kiểm tra các cái quán nhậu.
Hoặc quán bia mà có cán bộ công chức.
Và khi mà phát hiện chúng ta cương quyết xử lý.
Một cách công khai và đưa lên.
Các phương tiện thông tin đại chúng.
Thì nó sẽ có cái tính.
Chất răn đe và giáo dục rất là cao.
Đặc biệt là vai trò của những người đứng đầu.
Đơn vị cơ quan.
Và những người đứng đầu đơn vị cơ quan.
Mà gương mẫu thực hiện.
Thì tôi nghĩ là những cái cán bộ công chức.
Người ta dưới quyền người ta cũng tôn trọng thôi.
Tôi nghĩ thì trong cái việc thực thi luật.
Mà không mấy hiệu quả.
Thì còn có một vai trò rất là quan trọng.
Của vấn đề tuyên truyền.
Vậy theo ý kiến cá nhân của ông.
Thì trong thời gian tới làm thế nào?
Để cái việc tuyên truyền.
Thực sự thay đổi được những cái nhận thức.
Những cái thói quen đã trở thành lối mòn.
Của xã hội hiện nay.
Cùng với sự tuyên truyền giáo dục.
Thì áp dụng các cái chế tài mạnh.
Trong cái việc là nếu mà vi phạm.
Thì cán bộ công chức thì phải xử kỷ luật.
Thế còn nếu mà những người bán hàng chẳng hạn.
Mà bán rượu bia cho trẻ em.
Thì có thể là tạm ngừng kinh doanh.
Hoặc là tái phạm thì tịch thu.
Cái giấy kinh doanh.
Thì tôi nghĩ là cùng với lại cái việc.
Tuyên truyền giáo dục và áp dụng các chế tài mạnh.
Thì mới có thể là chúng ta.
Đưa được cái luật này vào thực tế.
Và đảm bảo được cái tính khả thi.
Và cái tính.
Áp dụng được của luật trong đời sống thực tế.
Chúng ta có thể là dùng.
Các cái công cụ hoặc là các cái phương tiện.
Truyền thông hiện đại để chúng ta tác động.
Vào cái ý thức của người dân.
Cũng như là cán bộ công chức trong cái việc.
Là sử dụng rượu bia và buôn bán rượu bia.
Thì tôi nghĩ là đấy là một trong những cái.
Mà gợi ý để chúng ta thay đổi cái cách thức.
Tuyên truyền của chúng ta đối với lại.
Cái vấn đề này.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông. Xin cảm ơn chị.
Thưa quý vị và các bạn, việc cấm công chức uống rượu bia.
Hay cấm bán rượu bia cho người dưới 18 tuổi.
Nếu không được luật hóa.
Với khung chế tài cụ thể.
Sẽ không thể có tác động tới thói quen của mọi người.
Chỉ khi những người uống rượu thực sự thấy.
Lợi ích của mình bị đe dọa bởi hành vi này.
Thì việc cấm mới có đủ sức nặng.
Bởi thay đổi trong ý thức là thay đổi quan trọng nhất.
Hiệu quả nhất.
Chứ không phải là xử phạt nặng.